Trước tình hình dịch cúm trên gia cầm vật nuôi đang diễn biến phức tạp, các cấp chính quyền trong tỉnh Bình Định đã quyết liệt triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh bùng phát.
Theo Chi cục Chăn nuôi Thú y thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định, trên địa bàn toàn tỉnh Bình Định, tình hình dịch cúm gia cầm đang được khống chế tốt, nhưng khả năng tái phát dịch rất cao.
Trước nguy cơ bùng phát dịch cúm gia cầm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã có chỉ thị số 03 yêu cầu ngành nông nghiệp tỉnh phối hợp với các ngành chức năng trên địa bàn tỉnh tăng cường theo dõi, kiểm tra, giám sát, đẩy mạnh công tác tiêm phòng dịch cúm gia cầm, phát hiện kịp thời và có biện pháp bao vây khống chế, dập tắt không để dịch lây lan.